Chuẩn mực báo cáo tài chính quốc tế hiện đã được sử dụng ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Nhưng vẫn chưa được áp dụng tại Việt Nam.
Để triển khai thực hiện đề án này, Bộ Tài chính phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Tổ chức hội thảo thực trạng, kinh nghiệm quốc tế và lộ trình áp dụng chuẩn mực kế toán quốc tế tại Việt Nam.
Cùng với xu hướng toàn cầu hóa về hợp tác và phát triển kinh tế.
Kế toán không còn là vấn đề mang tính nội tại, riêng biệt của từng quốc gia.
Lộ trình áp dụng chuẩn mực kế toán quốc tế IFRS tại Việt Nam hiện gặp phải nhiều khó khăn.
Do thị trường vốn và thị trường tài chính phát triển chưa đủ mạnh.
Vì vậy, tại hội thảo, các chuyên gia Nhật Bản đã chia sẻ kinh nghiệm.
Đồng thời trình bày kết quả khảo sát của JICA đối với việc áp dụng IFRS tại Việt Nam.
Trong đó đánh giá thực trạng, khả năng áp dụng IFRS của các doanh nghiệp Việt Nam.
Và giới thiệu lộ trình, phương án áp dụng cũng như dự kiến sửa đổi chuẩn mực kế toán Việt Nam.
Theo định hướng IFRS tại Việt Nam.
Hy vọng chuẩn mực kế toán quốc tế sớm được áp dụng tại Việt Nam.
Để tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các hoạt động đàm phán quốc tế về kinh tế và tài chính.